Lực lượng công an Thanh Hóa vừa bắt tạm giam 4 tháng đối với hai cán bộ xã Xuân Dương, huyện Thường Xuân.
Để điều tra làm rõ hành vi cấu kết bán trái thẩm quyền hơn 16.000 m2 đất.
Cơ quan công an đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can Lê Văn Dương, bí thư Đảng ủy xã Xuân Dương.
Và Lê Minh Thương, cán bộ địa chính xã Xuân Dương.
Theo điều tra ban đầu, từ năm 2007 đến năm 2009, với vai trò là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Xuân Dương.
Lê Văn Dương đã cấu kết với một số cán bộ xã bán trái thẩm quyền hơn 16.000 m2 đất với số tiền khoảng 670 triệu đồng.
Số tiền này không được nộp vào kho bạc nhà nước để hoàn thiện giấy tờ, thay vào đó chính quyền xã đã tự ý chi tiêu.
Vụ án đang được lực lượng chức năng tỉnh Thanh Hóa tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.